Vâng, thưa quý vị, như đã giới thiệu ở đầu chương trình thì khách mời của chúng ta ngày hôm nay.
Đó là Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Bình Ban, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Công an.
Và xin được cảm ơn Thiếu tướng đã dành thời gian cho chương trình đặc biệt của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa Thiếu tướng, theo dõi các phóng sự từ đầu chương trình tới giờ.
Thì ông cảm nhận như thế nào về cảm xúc của người dân trong ngày hôm nay?
Và cái không khí đó thì nói lên điều gì ạ?
Thì như chúng ta biết là vào cái thời khắc này của 47 năm trước.
Thì miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Và có lẽ nhìn lại những cái hình ảnh vui tươi phấn khởi.
Của nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, thế rồi Quảng Trị và một số nơi khác.
Thì chúng ta thấy vẫn giữ nguyên được một cái cảm xúc.
Có lẽ là một cảm xúc rất đặc biệt.
Đó chính là cái cảm xúc dâng trào, niềm vui khôn tả.
Vì miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Cái thời điểm này thì chắc là ai cũng nghĩ đến.
Một cái giá trị.
Đó chính là cái giá trị về độc lập tự do.
Cũng ai cũng nghĩ đến một cái niềm vui.
Đó là đất nước đã sạch bóng quân thù.
Và Tổ quốc đã thống nhất.
Non sông thu về một mối.
Bắc Nam sum họp một nhà.
Và tôi cho rằng là cái cảm xúc đó là không phải chỉ.
Của những cái người mà đã.
Trực tiếp cầm súng.
Trực tiếp tham gia cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Mà là của tất cả mọi người dân Việt Nam.
Và thậm chí là cả những người ở phía bên kia.
Thì đó là một cái cảm xúc rất tự hào.
Về một cái chiến thắng.
Về một cái khát vọng mà chúng ta đã đạt được.
Đó chính là khát vọng hòa bình.
Khát vọng độc lập tự do.
Và cái điều mong muốn lớn nhất của Bác Hồ.
Đó chính là đất nước thống nhất.
Bắc Nam sum họp một nhà.
Và đấy cũng chính là cái cảm xúc mà.
Hôm nay hoặc là những cái ngày 30 tháng 4.
Của trước đây 47 năm và hôm nay.
Và có lẽ là đến cả những năm sau.
Thì vẫn giữ nguyên cái cảm xúc đó.
Vâng, thưa Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Bình Ban.
Chiến thắng 30 tháng 4 có ý nghĩa như thế nào?
Đối với người dân miền Nam cũng như là nhân dân cả nước ạ?
Vâng, thì như chúng ta biết là cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Của nhân dân ta đã kết thúc thắng lợi bằng cái chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Vào ngày 30 tháng 4 năm 75.
Và cái chiến thắng này.
Nó làm đánh dấu một cái thắng lợi.
Có lẽ là một cái đỉnh cao về cái thắng lợi của cuộc chiến tranh chống xâm lược.
Bảo vệ Tổ quốc, giải phóng dân tộc.
Và đối với nhân dân miền Nam.
Thì đương nhiên là chúng ta thấy một điều là nhân dân miền Nam đã thoát khỏi.
Cái ách thống trị của ngoại bang.
Và đập tan cái chính quyền tay sai.
Của Mỹ ngụy ở miền Nam sau 21 năm.
Và nói chung đối với nhân dân cả nước.
Thì có lẽ là thắng lợi của kháng chiến chống Mỹ cứu nước đã được lịch sử ghi nhận.
Đây là một cái thắng lợi vĩ đại nhất của thế kỷ 20.
Và cũng là một cái thắng lợi có một cái ý nghĩa thời đại rất là sâu sắc.
Và với cái thắng lợi này thì đã mở ra một cái thời kỳ mới cho nhân dân Việt Nam.
Đó chính là chúng ta giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất Tổ quốc, Bắc Nam sum họp một nhà.
Và có cái cơ hội để đưa cả nước cùng tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Và xây dựng một cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Như chúng ta đã thấy, sau 47 năm mà cuộc chiến tranh.
Cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước kết thúc.
Như Thiếu tướng Nguyễn Đình Ban vừa phân tích thì có thể thấy rằng là.
Cuộc cách mạng ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Thì mang một cái ý nghĩa to lớn và những cái thành quả cách mạng to lớn.
Của chiến dịch Hồ Chí Minh, đặc biệt là chiến thắng lịch sử.
Ngày 30 tháng 4 năm 1975, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Thì vừa là bài học, vừa khẳng định tầm vóc của tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nhiều lần nhấn mạnh, đoàn kết là một lượng vô địch.
Là một lực lượng vô địch của chúng ta để khắc phục khó khăn, giành thắng lợi.
Đoàn kết là sức mạnh, là then chốt của thành công.
Robert McNamara, cựu Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ, người được coi là kiến trúc sư trưởng.
Của cuộc chiến tranh tại Việt Nam.
Đến Việt Nam lần đầu vào tháng 4 năm 1962, McNamara tuyên bố có thể giành thắng lợi.
Tại Việt Nam trong vòng từ 3 tới 4 năm.
Thế nhưng, kết quả không được như Mỹ mong đợi.
Năm 1966, McNamara chán nản nói, không lượng bom nào có thể chấm dứt được chiến tranh ở Việt Nam.
Điều này hoàn toàn đúng, bởi có lẽ McNamara không thể ngờ rằng mỗi người dân Việt Nam đều là một chiến sĩ.
Trong cuốn hồi ký của mình.
Cựu Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Robert McNamara nhận định, một trong những lý do khiến Mỹ thất bại tại Việt Nam.
Đó là đã không đánh giá đúng về quyết tâm của Việt Nam, về ý chí vươn tới tự do của người dân Việt Nam.
Chúng ta xem xét nhân dân và lãnh đạo của miền Nam Việt Nam chỉ bằng trải nghiệm của chúng ta.
Chúng ta đánh giá sai hoàn toàn những lực lượng chính trị trong đất nước đó.
Chúng ta đánh giá thấp sức mạnh của tinh thần dân tộc có thể huy động nhân dân đấu tranh và hy sinh vì đức tin và giá trị của họ.
Đó là khát vọng về một nước Việt Nam thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ.
Như lời Bác Hồ đã từng căn dặn, nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một.
Sông có thể cạn, núi có thể mòn, song chân lý ấy không bao giờ thay đổi.
Hễ còn một tên xâm lược trên đất nước ta thì ta phải quyết tâm chiến đấu quét sạch nó đi để giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Có thể nói, với sức mạnh của lòng yêu nước, của đoàn kết thống nhất dân tộc.
Quân và dân ta càng đánh càng mạnh.
Hàng triệu người với tinh thần thần tốc, thần tốc hơn nữa, táo bạo, táo bạo hơn nữa.
Quyết tâm thực hiện khát vọng của dân tộc Việt Nam, đó là hòa bình, thống nhất đất nước.
Và thời khắc đó đã tới.
Đúng 11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, lá cờ của quân giải phóng tung bay trên nóc Dinh Độc Lập.
Đánh dấu sự sụp đổ hoàn toàn của đế quốc Mỹ và chính quyền tay sai ở miền Nam Việt Nam.
Thắng lợi 30 tháng 4 là một thắng lợi, một trong những thắng lợi vĩ đại nhất, huy hoàng nhất.
Thể hiện ở mức cao cái tinh thần hòa hợp dân tộc và tăng cường đoàn kết dân tộc.
Trên dưới một lòng, trong ngoài nhất trí và Bắc Nam là một.
Đây là thắng lợi của sức mạnh của cả dân tộc mình trong cuộc chiến tranh chống đế.
Đi tới hòa bình thống nhất đất nước. Chiến thắng 30.
Tháng 4 mãi mãi là một mốc son sáng chói.
Là niềm tự hào kiêu hãnh của mỗi người dân Việt Nam.
Là động lực thúc đẩy toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta vượt qua mọi trở ngại.
Vững bước trên con đường đổi mới, tiếp tục đưa dân tộc Việt Nam đến những thắng lợi huy hoàng.